Tiếp tục phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Vào sáng nay ngày 9 tháng 1, các luật sư đã tham gia tranh luận phân tích nhiều luận điểm, luận cứ.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi phạm tội của thân chủ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hải Dương.
Bày tỏ đã nhất trí với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát.
Tuy nhiên, luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc bối cảnh phạm tội của các bị cáo trong giai đoạn dịch bệnh nguy cấp.
Để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Tuyến.
Tương tự, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh, cựu phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét hoàn cảnh phạm tội của bị cáo Nguyễn Huỳnh.
Xảy ra khi dịch bệnh đang cao điểm.
Bản thân bị cáo Huỳnh khi nhận tiền từ Phan Quốc Việt đều cho rằng đây là tiền cảm ơn của Việt.
Sau khi làm ăn có hiệu quả mà trước đó không ép buộc hay có thỏa thuận phải chi tiền.
Bào chữa cho bị cáo Lê Thị Hồng Xuyên, nhân viên CDC Bình Dương.
Luật sư cho rằng bị cáo Xuyên chỉ là nhân viên xét nghiệm, lúc nhận quà của Việt Á bị cáo không biết trong đó có tiền.
Sau khi biết trong gói quà có tiền, bị cáo Xuyên đã tìm lại cách để trả nhưng chưa tìm trả lại thì đã xảy ra vụ án này.
Liên quan đến công ty AIC và Ban Quản lý Dự án Công trình xây dựng y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã tiến hành bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lã Tuấn Hưng, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Sông Hồng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế và các đơn vị có liên quan, đồng thời đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Lã Tuấn Hưng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Sông Hồng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo quy định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, lợi dụng nhu cầu.
Ra nước ngoài tìm kiếm việc làm, lao động, đoàn tụ gia đình của công dân Việt Nam tăng cao, hoạt động sản xuất, xuất cảnh, di cư trái phép diễn ra phức tạp.
Tác động tiêu cực tới an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội và gây ra nhiều hệ lụy hậu quả đối với đời sống của người dân, hoạt động của nhiều doanh nghiệp.
Câu chuyện trong phóng sự ngay sau đây sẽ cho thấy có nhiều thủ đoạn tinh vi hòng qua mắt cơ quan chức năng để thực hiện hành vi đưa người trốn đi nước ngoài trái phép.
Trong vai có nhu cầu đưa người nhà nhập cảnh và ở lại Vương quốc Anh.

Hotline được đăng tải trên fanpage, chị L gặp người phụ nữ tên là Phạm Thị Hà, sinh năm 1982, xưng là giám đốc công ty.
Theo người phụ nữ này tư vấn qua điện thoại thì có hai con đường để cháu trai của chị L có thể sang và ở lại Vương quốc Anh.
Như bạn này nè, quy trình làm hồ sơ nếu mà đi du lịch ấy, thì thứ nhất là phải có kịch bản về hồ sơ.
Là chị phải có một cái giấy tờ là bạn đang học đại học năm thứ nhất.
Nghỉ hè và đi.
Bây giờ dựng hồ sơ vào dịp hè rất là phù hợp này.
Dựng hồ sơ bao giờ cũng 6 tháng.
Nhưng mà để đi du lịch được hàng Anh Quốc ấy, thì chị sẽ hướng dẫn cho bạn đi ít nhất phải Malaysia và Singapore.
Tuyệt đối không để hội chứng trắng.
Ừ. Dạ vâng vâng.
Khi mà đồng ý làm hồ sơ đã phải đi Malaysia và Singapore luôn.
Đấy, sau đấy là mới xin đi thằng anh mà hồ sơ dựng trong vòng 6.
Thế sang đến nơi là bố cháu đón cháu được luôn ạ?
Tao đến nơi thì ai đón cũng được nhá. Ý là sang đến Anh ấy ạ?
Đấy có visa đã dặn sau.
Không phải lo cái việc đấy.
Trời, lau xa quá.
Để tăng niềm tin cho chị L.
Người phụ nữ tên Hà khẳng định đã đưa được nhiều người sang Vương quốc Anh bằng cách này.
Đi du lịch thì vừa rồi chị cũng cho một bạn đi 2000.
Đấy, nhưng mà chị ghép cho bạn đi bố.
Đấy, thì khi có visa thì mình vẫn đi thôi.
Phí bên chị là 5.
500 khi làm hồ sơ đóng 32 triệu, khi nào có visa thì.
Chưa bao gồm phí mở sổ tiết kiệm và phí visa đại sứ quán.
Hai cái phí đấy khoảng tầm 13 triệu nữa.
Khi có visa sẽ phải mua tour du lịch sang Anh.
Phí khoảng tầm 74 triệu nữa.
đấy em đã tính tổng tộng khoảng tầm gần sáu trăm linh đấy
ngày hai mươi chín tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Theo hẹn, chị L có mặt tại công ty cổ phần tư vấn du học và lữ hành quốc tế Bạch Kim.
Địa chỉ số 55 phố Phương Liệt, phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Để gặp Phạm Thị Hà, nghe tư vấn và ký hợp đồng.
Tuy nhiên ở địa chỉ này.
Thời điểm chị L đến, biển công ty lại có tên là công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ Visa toàn cầu.
Bên chị thì cả cộng đồng người Việt tại Anh đều biết hết mà. Bây giờ chúng ta hướng tới mục đích.
Ra bằng được đã. Xong rồi sang đấy là bố nó đón luôn được không ạ? Cái việc ai đón thì không quan tâm, miễn là.
Chưa? Còn khi đấy phải có sự phối hợp.
cái việc ai đó thì không đoán được

Ở một diễn biến khác.
Theo thông tin của phóng viên INTV.
Mới đây, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Hà.
phạm thị hà sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Giám đốc công ty dịch vụ tư vấn du học Edu Global.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và đang được cho tại ngoại.
Dư luận đặt ra câu hỏi.
Liệu Phạm Thị Hà vừa ký hợp đồng với chị L?
Và bị can Phạm Thị Hà có phải là một người?
Và với cách thức tư vấn cho người dân đi nước ngoài như thế này.
Thì hậu quả mà người dân gánh chịu sẽ ra sao?
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Lượng tiền gửi vào ngân hàng của người dân và doanh nghiệp.
Đạt mức cao nhất từ trước tới nay.
Với hơn 13,5 triệu tỷ đồng vào cuối năm 2000.
Tăng 14% so với năm 2019.
Đây là thông tin được Ngân hàng Nhà nước vừa công bố.
Có thể thấy mặc dù lãi suất huy động đang ở mức thấp.
Nhưng dòng tiền không có sự dịch chuyển mạnh khỏi hệ thống ngân hàng.
Cũng theo Ngân hàng Nhà nước.
Tăng trưởng tín dụng đến năm 2023 đạt 13.
Trước kết quả này, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao sự quyết liệt.
Trong điều hành tăng trưởng tín dụng của Ngân hàng Trung ương.
Cùng với đó, Thủ tướng cũng yêu cầu trong năm 2025.
Không để bị động bất ngờ về chính sách tiền tệ.
Không để ách tắc trong lưu thông tiền tệ.
Không để người dân doanh nghiệp thiếu vốn.
Khi cần sự hỗ trợ của hệ thống ngân hàng.
Tin an ninh trật tự.
Thưa quý vị.
Vào khoảng 11 giờ trưa nay.
Một máy bay quân sự bất ngờ rơi xuống khu đất trống.
Khu vực khối Bình Ninh, phường Điện Nam Bắc.
thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam rồi phát nổ.
Vào chiều ngày hôm nay.
Bộ Quốc phòng đã có thông tin chính thức về vụ việc.
Theo thông cáo của Bộ Quốc phòng.
Máy bay Su 22 số hiệu 58.
Do phi công Đỗ Tiên Đức, đại úy.
Phi đội trưởng phi đội 1 điều khiển.
Cất cánh lúc 11 giờ 4 phút đến 11 giờ 14 phút.
Phi công báo.
Máy bay gặp sự cố.
Không thể về hạ cánh được.
Chỉ huy bay lệnh cho phi công.
Cố gắng đưa máy bay ra khỏi khu đông dân cư.
Và tiến hành nhảy dù.
Phi công đã nỗ lực đưa máy bay ra khỏi khu dân cư.
Và nhảy dù tại vị trí cách trục đường băng.
Về phía nam 19 km.
Thuộc địa bàn xã Điện Nam Trung.
thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Tại vị trí máy bay rơi.
Không có thiệt hại về người.
Phi công nhảy dù an toàn.
Sức khỏe ổn định, máy bay bị hư hỏng.
Hiện tại Quân chủng Phòng không Không quân.
Đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Phối hợp chính quyền địa phương phong tỏa hiện trường.
Và tiến hành điều tra vụ việc.
Liên quan đến vụ cháy nhà xảy ra vào rạng sáng nay.
Tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Khiến ba người tử vong.
Hiện công an tỉnh Gia Lai vẫn đang tích cực.
Điều tra vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này.
Nghi ngờ là một vụ phóng hỏa giết người.
Như tin đã đưa, gần 2 giờ sáng nay.
Phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Gia Lai đã nhận được tin báo.
Của người dân về việc xảy ra vụ cháy phòng trọ.
Tại số 308 đường Hoàng Hoa Thám.
Thị xã An Khê.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực An Khê.
Đã điều động hai xe chữa cháy.
Cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đến khoảng 2 giờ 15 phút.
Đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Quá trình tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng.
Phát hiện ba nạn nhân tử vong trong phòng.
Danh tính các nạn nhân được xác định gồm.
Nguyễn Thị Tuyết Vân, Trịnh Thị Khánh Huyền.
Cùng chú thị xã An Khê.
Và Nguyễn Thành Tý, chú thành phố Pleiku.
Đối tượng phóng hỏa giết người.
được xác định sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
chú thị xã An Khê.
Quá trình truy lùng đối tượng, công an phát hiện.
Đối tượng đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Tại một phòng trọ cách hiện trường vụ cháy.
Khoảng 900 mét. Kết quả bước đầu.
Xác định đối tượng gây án có quan hệ tình cảm.
Và xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân Nguyễn Thị Tuyết Vân.
Còn về vụ sát hại nữ nhân viên quán cà phê.
Cướp tài sản ở Hóc Môn, tp hcm.
Sáng nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Long An.
Thông báo đã bắt giữ được nghi phạm.
Thời điểm bị bắt giữ, nghi phạm đang lẩn trốn.
Tại khu vực rậm rạp cây cối ở ấp 7.
Xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Qua làm việc, đối tượng thừa nhận đã giết.
Nữ nhân viên quán cà phê cướp tài sản.
Trong ngày hôm nay, Công an huyện Hóc Môn.
Cùng phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Đã di lý nghi phạm là Nguyễn Thanh Tâm.
Sinh năm 1997, chú huyện Củ Chi.
Từ tỉnh Long An về tp hcm.
Để lấy lời khai phục vụ việc điều tra.
Chiều nay, Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức.
Họp báo cung cấp thông tin cụ thể.
Về vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.
Một nhóm đối tượng mua bán tàng trữ.
và vận chuyển trái phép sáu mươi kg thuốc nổ
60 kg thuốc nổ vừa bị.
Phòng cảnh sát giao thông phối hợp.
Với phòng an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện bắt giữ.
Qua công tác nghiệp vụ xác định.
Có một số đối tượng có hành vi vận chuyển.
Số lượng lớn vật liệu nổ đi tiêu thụ.
Lực lượng phối hợp đã đón dừng kiểm tra.
Xe mô tô do Nguyễn Đức Thu.
Chú huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Qua địa phận xã Cam Thủy, huyện Lệ Thủy.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe.
Chở hai bao tải với tổng trọng lượng.
Là 60 kg thuốc nổ vận chuyển.
Từ tỉnh Quảng Trị ra Quảng Bình để tiêu thụ.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Quảng Bình đã triệu tập làm việc.
Với ba đối tượng có liên quan.
Trong đó có hai đối tượng tại huyện Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Bình và một đối tượng.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng vừa chủ trì phối hợp.
Với Bộ đội Biên phòng Long An.
Và công an tỉnh Long An đấu tranh thành công chuyên án.
Bắt giữ đối tượng vận chuyển 12 bánh heroin.
Triệt phá đường dây vận chuyển ma túy.
Từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Cụ thể tối ngày 3 tháng 1.
Tại huyện Tân Hưng, tỉnh Long An.
Lực lượng bộ đội biên phòng Long An.
Phối hợp với cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Long An.
Và công an huyện Tân Hưng bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Trường Thành, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 12 bánh heroin, một xe ô tô.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ. Tiếp tục phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt Á, hôm nay các luật sư đã tham gia tranh luận, phân tích nhiều luận điểm, luận cứ nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi phạm tội của thân chủ. Luật sư bào chữa cho bị
Tuyến, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương, bày tỏ nhất trí với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát truy tố bị cáo Tuyến về tội nhận hối lộ. Tuy nhiên, luật sư cũng đề nghị.
Hội đồng xét xử cân nhắc bối cảnh phạm tội.
Của các bị cáo trong giai đoạn dịch bệnh nguy cấp.
Để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Tuyến.
Tương tự, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh.
Cựu Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Hoàn cảnh phạm tội của bị cáo xảy ra.
Khi dịch bệnh đang cao điểm.
Có những thủ tục công việc triển khai.
Chưa từng có tiền lệ.
Bản thân bị cáo Huỳnh khi nhận tiền.
Từ Phan Quốc Việt đều cho rằng.
Đây là tiền cảm ơn của Việt.
Sau khi làm ăn có hiệu quả.
Mà trước đó không ép buộc.
Hay có thỏa thuận phải chi tiền.
Bào chữa cho bị cáo Lê Thị Hồng Xuyên.
Nhân viên CDC Bình Dương.
Luật sư cho rằng bị cáo Xuyên.
Chỉ là nhân viên xét nghiệm.
Lúc nhận quà của Việt Á.
Bị cáo không biết trong đó có tiền.
Sau khi biết trong gói quà có tiền.
Bị cáo Xuyên đã tìm lại cách để trả lại.
Nhưng chưa kịp trả lại thì xảy ra vụ án này.
Các luật sư đều đồng ý.
Với cáo trạng của Viện Kiểm sát.
Nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phạm tội.
Để từ đó giảm nhẹ hình phạt.
Cho các bị cáo.
Tại tỉnh Kiên Giang.
Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Xã Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc và Võ Duy Phong.
Cán bộ địa chính xã Cửa Cạn.
Có hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan điều tra cũng đã tiến hành khám xét.
Các địa điểm liên quan đến hai đối tượng.
Để phục vụ điều tra vụ án.
Quá trình điều tra xác định.
Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn.
Và Võ Duy Phong, cán bộ địa chính xã.
Đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra.
Xác minh nguồn gốc của ba thửa đất.
Trên địa bàn xã Cửa Cạn.
Dẫn đến xác nhận sai thực tế nguồn gốc đất.
Thời điểm sử dụng đất kê khai trong hồ sơ đăng ký.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Hùng và Phong với vai trò chính.
Được Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn giao trách nhiệm.
Nhưng đã tổ chức thu thập ý kiến.
Của người từng cư trú cùng thời điểm.
Bắt đầu sử dụng đất và những người cung cấp.
Thông tin không đúng sự thật.
Làm giả mạo sai lệch hồ sơ.
Dẫn đến việc Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc.
Nay là thành phố Phú Quốc.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sai đối tượng.
Đất do nhà nước quản lý đã được xét duyệt.
Cấp cho đối tượng không đủ điều kiện.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Gây thiệt hại cho nhà nước trên 31 tỷ đồng.